Một bị cáo ở Đà Nẵng đã lôi kéo em gái vào đường dây ma túy, thậm chí từng nhờ mẹ ruột ở nhà giao ma túy cho người nghiện.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động đối với hai chị em bị cáo Nguyễn Thị Xuân Anh và Nguyễn Thị Hồng Ngọc.
Cùng chú tại quận Liên Triều, cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Từ tháng 1 năm 2021, Xuân Anh bắt đầu buôn ma túy.
Bị cáo liên lạc với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Nam, mua 300 g ma túy đá về nhà chia nhỏ rồi bán lại.
Mỗi lần các đối tượng nghiện cần mua ma túy, Xuân Anh đều hẹn đến các khu vực quanh nhà để giao dịch.
Những lúc vắng nhà thì bị cáo nhờ em gái là Hồng Ngọc và mẹ ruột ở nhà giao ma túy và nhận tiền.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Xuân Anh 20 năm tù, Ngọc 7 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.